Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, sáng nay ngày 13 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt thân mật lãnh đạo Hội hữu nghị Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc, Hội hữu nghị Trung Việt và các nhân sĩ hữu nghị Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng bà Lý Tiểu Lâm vinh dự được đón nhận huân chương hữu nghị mà Đảng, Nhà nước Việt Nam trao tặng.
Đây là sự ghi nhận đánh giá cao của Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với những đóng góp tích cực rất có ý nghĩa của đồng chí Lý Tiểu Lâm trong việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa nhân dân hai nước Việt Nam Trung Quốc trong thời gian qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Việt Nam Trung Quốc có quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, ngày nay đã trở thành đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư bày tỏ cảm ơn chân thành đối với những đóng góp to lớn và sự giúp đỡ trí tình của những người bạn Trung Quốc đối với Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những hoạt động phong phú thiết thực của Hội hữu nghị Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc và Hội hữu nghị Trung Việt trong việc vun đắp phát triển quan hệ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc trong thời gian qua.
Trên cơ sở thông báo kết quả của hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng, quan điểm của lãnh đạo hai nước là quyết tâm xây dựng quan hệ hữu nghị Việt Trung ngày càng tốt đẹp. Mối quan hệ hữu nghị đó được tiến hành bằng nhiều cách.
Trong đó, việc tăng cường quan hệ hữu nghị nhân dân hai nước là hết sức cần thiết. Tổng Bí thư mong muốn Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc, Hội hữu nghị Trung Việt và các nhân sĩ hữu nghị Trung Quốc tiếp tục đóng góp vào việc vun đắp phát triển quan hệ hai nước Trung Việt.